chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
các anh cũng phải đóng cửa để giảm tiếng ồn không thể tránh khỏi được cái bụi mấy cái tiếng ồn của các anh ấy được
các anh ấy làm nó không có giờ giấc gì đâu sáng làm có khi trưa làm có khi tối làm là các anh ấy không có cái giờ giấc nào hết
thành ra cái đó lại ảnh hưởng là cả trong cái giấc ngủ của nhân dân nữa chứ không có phải là cái bụi mấy cái tiếng ồn không
Cửa để chống bụi. Đó. Còn tiếng ồn cũng phải đóng cửa để giảm tiếng ồn. Đó. Không thể tránh khỏi được cái bụi với cái tiếng ồn của các anh ấy được. Đó. Thì các anh ấy làm nó không có giờ giấc gì đâu, sáng làm, có khi trưa làm, có khi tối làm, là các anh ấy không có cái giờ giấc nào hết á. Đó, thành ra cái đó là ảnh hưởng là cả trong cái giấc ngủ của nhân dân nữa, chứ không có phải là cái bụi với cái tiếng ồn không. Cửa phòng ngủ nằm chính diện hướng ra bãi xà bần, dù đóng cửa thường xuyên nhưng cũng không tránh khỏi bụi bẩn.
Nhất là trong những ngày tháng 3 và đầu tháng 4, do hanh khô nắng nóng, hoạt động vận chuyển xúc đổ xà bần gây bụi mù mịt phát tán sang khu dân cư.
Trong cái việc mà giãn cách xã hội á thì đáng nhẽ là phải mở cửa ra nhưng mà phải đóng cửa vào.
Thành ra nó rất là bức bối.
Nếu mà mở cửa ra.
Thì là bụi chịu không nổi, tiếng ồn chịu không nổi, mà đóng cửa vào mà dùng máy lạnh thì lại rất là sợ lây nhiễm cái Covid.
Tôi kiến nghị có cơ quan chức năng có thẩm quyền sớm giải quyết cho hết bụi bặm cho bà con ở trong khu dân cư được yên tĩnh và sạch sẽ môi trường.
Đem bất cập này phản ánh lên Ủy ban Nhân dân phường 25 quận Bình Thạnh.
Lãnh đạo phường cho biết bãi đất trên thuộc quyền sử dụng của bà Trần Lệ Khanh.
Và ông Trần Bá Hiển Vinh thuê lại làm bãi tập kết xà bần.
Khi có khách, đơn vị này sẽ cung cấp để sang lấp mặt bằng.
Qua làm việc, ông Vinh cũng đã có cam kết sớm di dời bãi ra khỏi khu vực.
Qua làm việc thì cũng có ngưng một thời gian.
Tuy nhiên thì ở trong khu đất vẫn còn một số xà bần chưa có được vận chuyển ra.
Thì sáng hôm nay là phường cũng đã có mời ông Vinh lên để làm việc.
Và cam kết là sẽ vận chuyển tới.
Ra khỏi khu đất là từ 11 giờ ngày hôm nay.
Tới 16 giờ ngày Chủ nhật là ngày 17 tháng 4 là kết thúc và sẽ khóa lại và không hoạt động nữa.
Thông tin trên sẽ là niềm vui cho bà con ở tổ 87.
Cam kết này cũng đem lại bầu không khí trong lành cho cả khu phố 5.
Trong thời gian này, cơ sở của ông Vinh chỉ được phép vận chuyển xà bần từ bãi đi nơi khác.
Mà không được phép vận chuyển ngược lại.
Sau cam kết nếu chưa dứt điểm, phường sẽ kiến nghị quận xử lý.

Mặt hàng may mặc khó khăn về đầu ra, nhu cầu sử dụng khẩu trang tăng cao.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Nhiều công ty dệt may đã chuyển sang sản xuất khẩu trang vải như một phương án gỡ khó.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm hiện tại, việc tiêu thụ mặt hàng này lại đang gặp phải khó khăn.
Do thị trường trong nước đang bão hòa, xuất khẩu khẩu trang cũng còn nhiều bất cập.
Đầu tháng 2.
Ngay khi tình hình dịch covid mười chín.
Có những diễn biến phức tạp, công ty Viking Việt Nam đã sản xuất thêm mặt hàng khẩu trang.
Theo lời kêu gọi của Sở Công Thương và Hiệp hội Dệt may Thêu đan thành phố nhằm đáp ứng nhu cầu.
Của thị trường. Thế nhưng công ty này hiện đang đứng trước nguy cơ tồn hàng do khẩu trang bắt đầu.
Tiêu thụ chậm và đối tác có công văn xin giảm 25% sản lượng đơn hàng đã ký.
Đối với nhà cung cấp, họ hiện giờ là họ lấy toàn bộ tiền tươi hết, có nghĩa là lấy hàng là trả tiền, lấy hàng là trả.
Tiền. Và công nhân thì mình vẫn phải chăm lo cho họ, mình vẫn phải trả tiền lương đầy đủ cho họ.
Chỉ cần một đơn hàng mà mình hủy một phát như vậy thì thật sự là vô cùng khó khăn cho doanh nghiệp.
Là một trong những doanh nghiệp đón đầu xu hướng sản xuất khẩu trang vải khi có dịch.
Nhưng công ty trách nhiệm hữu hạn May Trường Tiến cũng thừa nhận đang gặp khó trong tiêu thụ.
Nó đứng vướng mắc ở cái chỗ là cái xuất khẩu khẩu trang bị hạn chế. Thì khẩu trang như thế nào bị hạn chế?
Và tiêu chuẩn thế nào thì được xuất đi? Thì cái đó thì thực sự là nó chưa được rõ ràng để mà xuất.
Cho nên là doanh nghiệp cũng đang loay hoay là không biết là cái sản phẩm của mình đưa ra là được.
Đạt tiêu chuẩn để mà đi chưa. Hai nữa là cái vấn đề là đi rồi thì cái vấn đề nhập hàng ở các nước.
Sở tại người ta cần, người ta nhập hàng thì cần những cái giấy gì thì mình phải tạo được cái điều.
Kiện cho doanh nghiệp.
Theo thống kê của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố hiện có 19 doanh nghiệp sản.
Xuất khẩu trang vải, chưa kể những doanh nghiệp sản xuất nhỏ lẻ. Mặt hàng này trở thành cơ hội.
Để các doanh nghiệp dệt may duy trì sản xuất, giữ hàng. Tuy nhiên, chênh lệch quá lớn giữa năng lực.
Sản xuất và tiêu thụ đã đẩy các doanh nghiệp sản xuất khẩu trang vải đến nguy cơ tồn kho, không tiêu thụ được.
Tức là mình chạy mà mình không nhìn phía trước, không phải chỉ doanh nghiệp đâu mà kể.
Cả các cơ quan ban ngành cũng không khảo sát một cách đầy đủ cái nhu cầu tới đâu để mà yêu cầu cái cung ứng cho nó phù hợp với cái cầu đó.
Cho nên hiện nay đó, hội đang kết hợp với các doanh nghiệp, đề nghị phối hợp với các cái truyền cung ứng.
Cho xã hội về cái khẩu trang đó, thí dụ như là Sài Gòn Coop, Pharmacity, để có thể giải quyết những cái tồn đọng hiện nay mà các doanh nghiệp đang vướng phải.
Một số doanh nghiệp đã hướng đến việc xuất khẩu sang thị trường các nước, nhưng cho đến nay vấn đề này vẫn còn nhiều bất cập.
Và có lẽ là mọi người cũng đang rất là lúng túng.
Thứ nhất là những tiêu chuẩn của nó đó.
Hơi khá đặc biệt.
Và không phải giống như hàng may mặc.
Cái tiêu chuẩn nó giống nhau.
Nhưng mà mỗi nước, mỗi khu vực cái yêu cầu của nó khác nhau.
Cái thứ hai đó là không phải chỉ có Việt Nam mới sản xuất khẩu trang được đâu.
Mà chúng ta biết rồi, một cái thị trường rất lớn đó là Trung Quốc.
Nó vừa có nguyên liệu, nó vừa có thiết bị.
Cũng phải hết sức cẩn trọng, nghiên cứu cho kỹ để cái yêu cầu của thị trường như thế nào.
Để chúng ta mới có thể đó là phát triển cái năng lực cỡ nào thì mới phù hợp với cái tình hình.
Với những doanh nghiệp mà chỉ gia nhập vào cái thị trường sản xuất khẩu trang cách đây khoảng 1 tuần, 2 tuần trước.
Là thực sự là họ đang vớ phải một cái phao, tìm một cái phao.
Kiếm một cái phao để bấu víu vào.
Nhưng mà thật sự rất là nguy hiểm.
Các doanh nghiệp đang mong đợi hành lang pháp lý cụ thể và thống nhất để có thể tìm đầu ra cho khẩu trang vải.
Tuy nhiên, lãnh đạo các ngành chức năng cho rằng việc đầu tư vào sản xuất cũng cần phải thận trọng.
Bởi đây là mặt hàng mang tính thời vụ và việc sử dụng khẩu trang vải chưa phổ biến ở thị trường nhiều nước, kể cả.